Sáng ngày 9 tháng 11, thành phố Hà Nội đã tổ chức thông xe đưa vào sử dụng tuyến đường vành đai 2 trên cao, đoạn qua ngã tư Sở, ngã tư Vọng.
Tuyến đường này không dành cho xe mô tô, xe gắn máy, xe thô sơ và người đi bộ.
Trong khi đó, việc thí điểm điều chỉnh tổ chức giao thông tại nút ngã tư Sở được thực hiện như sau.
Cấm các phương tiện trên đường Tây Sơn dưới thấp, rẽ trái và đi thẳng qua nút giao ngã tư Sở.
Các phương tiện lưu thông theo hướng từ Tây Sơn sẽ phải liên tục ra đường Láng và quay đầu tại điểm mở của dải phân cách trên đường Láng để đi thẳng ra đường Trường Chinh hoặc sẽ phải liên tục ra Nguyễn Trãi.
Việc thí điểm tổ chức giao thông cũng sẽ điều chỉnh chu kỳ đèn tín hiệu cho phù hợp.
Khi đoạn đường này được dỡ rào, nhiều ô tô đã chủ động lưu thông trên đường trên cao để tránh ùn tắc giao thông tại tuyến đường dưới thấp.